Việt Nam có tiềm năng phát triển du lịch sinh thái theo hướng bền vững.
Tuy nhiên, vừa qua nhiều dự án phát triển tại các vườn quốc gia.
Khu bảo tồn tác động không nhỏ tới bảo tồn đa dạng sinh học.
Đặt ra bài toán cần phải có những giải pháp nào để đảm bảo mục tiêu kinh tế và bảo tồn.
Đầu tháng 11 cũng là lúc những bông hoa dã quỳ tại vườn quốc gia Ba Vì đã bắt đầu trổ bông.
Dù là đầu mùa, hoa chưa nở rộ, nhưng cũng có khá nhiều nhóm du khách đến với vườn quốc gia.
Để thưởng thức loài hoa đặc sắc này.
Với tôi thì đây là lần đầu tiên tôi đến, mặc dù là nghe rất nhiều về vườn quốc gia Ba Vì.
Nhưng hôm nay lần đầu tiên đến và cũng rất là cảm thấy rất là thoải mái.
Không ngờ một cái vườn quốc gia Ba Vì mà có một cái khung cảnh rất là đẹp.
Và thứ hai là những dịch vụ xung quanh rất là tiện lợi cho người dân.
Và thứ hai là mình cũng nghĩ là không nghĩ là vườn quốc gia vì có một cái sản phẩm như là cái vườn hoa dã quỳ như thế này.
Thì cảm thấy là.
Rất là thích và đang muốn khám phá.
Từ năm 2015, vườn quốc gia Ba Vì quy hoạch một khu vực chuyên trồng hoa dã quỳ.
Và loài hoa này đã và đang trở thành một trong những sản phẩm du lịch nổi bật của vườn.
Câu chuyện về phát triển sản phẩm đặc trưng phục vụ cho phát triển du lịch tại vườn quốc gia Ba Vì.
Chỉ là một ví dụ về việc phát triển du lịch tại các vườn quốc gia và khu bảo tồn được nhà nước khuyến khích.
Bởi ngoài việc mang lại nguồn lợi về kinh tế, thì phần kinh phí thu được sẽ hỗ trợ cho các chương trình bảo tồn.
Tại nơi các dự án được triển khai.
Để bảo đảm hai mục tiêu trên, ngoài xây dựng các quy hoạch chi tiết, pháp luật nghiêm minh, còn cần nhiều giải pháp tổng thể.
Muốn làm được điều này, trước hết là chúng ta phải quản lý sử dụng khai thác một cách phù hợp, có trách nhiệm.
Và trong tầm kiểm soát cái hệ sinh thái tự nhiên sẵn có và các cái tài nguyên thiên nhiên khác.
Cái thứ hai là chúng ta cũng phải tiếp tục tu dưỡng.
Bảo tồn các cái giá trị văn hóa lịch sử để phát huy các cái giá trị tín ngưỡng tâm linh của các di tích lịch sử đối với người dân.
Đồng thời các cái giá trị văn hóa bản địa thì chúng ta cũng phải quan tâm để gìn giữ và phát huy.
Bảo tồn thiên nhiên chưa chú ý đến cái cộng đồng ở trong cái vùng lõi, cái core zone của nó.
Tức là những cái người của cái cộng đồng tộc người địa phương phải được tham.
Ra thực tế vào cái bảo tồn và phát huy du lịch.
Việt Nam hiện có hơn 30 vườn quốc gia và gần 70 khu bảo tồn thiên nhiên, là tiềm năng lớn phát triển du lịch.
Tuy nhiên, cần phải xác định không thể đánh đổi lợi ích kinh tế, bởi đa dạng sinh học không phải là thứ có thể phục hồi được sau một vài chục năm.
Thậm chí, nhiều nơi nếu môi trường bị phá hủy, thế hệ mai sau sẽ mãi mãi không còn được biết đến.